Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, liên quan tới cơn bão số 9, mới đây, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia vừa cho biết.
Siêu bão Rai đã tới gần bờ biển nước ta, cách Bình Định, Phú Yên khoảng 230 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, 15, 150 đến 180 km trên một giờ.
giật trên cấp 17, ban kinh gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 250 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đến 7 giờ ngày 20 tháng 12, vị trí tâm bão ở khoảng 16,6 độ Vĩ Bắc, 111,1 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển phía tây quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, cấp 14, 135 165 km trên một giờ, giật cấp 16.
Vùng nguy hiểm trên biển, ven biển trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 10,5 đến 18,5 độ vĩ Bắc, phía tây kinh tuyến 114,5 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền, khu nuôi trồng thủy sản, đê kè biển trong vùng nguy hiểm đều có.
Nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão đổi hướng di chuyển theo hướng Bắc Đông Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km. Đến 7 giờ ngày 21 tháng 12, vị trí tâm bão ở khoảng 20,2 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 260 km về phía nam tây nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, từ 75 đến 100 km trên một giờ.
Giật cấp 12.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, gió mạnh từ cấp 6 trở lên.
Giật từ cấp 8 trở lên, phía bắc vĩ tuyến 14,0 độ vĩ Bắc, từ kinh tuyến 108,0 đến 116,0 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu sự tác động của gió mạnh.
sóng lớn và lốc xoáy.
Trong 48 giờ đến 72 giờ tiếp theo, bão đổi hướng di chuyển theo hướng đông đông bắc.
Mỗi giờ đi từ 10 đến 15 km.
và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 7 giờ ngày 22 tháng 12, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc, 116,0 độ Kinh Đông.
Cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 260 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, từ 40.

trong bảy mươi hai đến chín mươi sáu giờ tiếp theo áp thấp nhiệt đới mạnh cấp sáu từ bốn mươi đến năm mươi km trên một giờ giật cấp tám

Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai.
Vùng biển phía tây khu vực giữa Biển Đông cấp 4.
Ở vùng biển ven bờ từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên cấp 3.
Cảnh báo gió mạnh và sóng lớn trên biển.
Do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí lạnh.
Ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10.
Ở khu vực giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía bắc quần đảo Trường Sa, có gió mạnh cấp 8 đến cấp 11.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 12 mười năm, giật trên cấp mười bảy.
Sóng biển cao từ 9,0 đến 11,0 mét, biển động dữ dội.
Vùng biển ngoài khơi Thừa Thiên Huế, Phú Yên có gió mạnh cấp 7, cấp 8, sau tăng lên cấp 9, cấp 10.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 11, cấp 12, giật cấp 14.
Sóng biển cao từ 6,0 đến 8,0 mét, biển động dữ dội.
Ở vùng biển ven bờ, bao gồm cả huyện đảo Lý Sơn có gió mạnh cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8, cấp 9.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Sóng biển cao từ 2,0 đến 5,0 mét, biển động dữ dội.
Cảnh báo gió mạnh trên đất liền.
Trong hôm nay và ngày mai ngày 20 tháng 12, trên đất liền ven biển các tỉnh thành phố Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng.
Quảng Nam có gió mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 7.
Ven biển các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8.
Ngày và đêm nay ngày 19 tháng 12, miền Bắc nền nhiệt tiếp tục giảm.
Ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên sẽ có mưa vừa, mưa to.
Với lượng mưa phổ biến từ 50 một trăm linh mm, có nơi trên 150 mm.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, xa lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp ven sông.
Trước tình hình bão Rai, bão số 9 đang di chuyển rất nhanh, ngày một gần với bờ biển.
Các địa phương ven biển từ miền Trung đến đồng bằng sông Kiều Long.
Tiếp tục triển khai các biện pháp ứng phó với bão.
Trong đó tập trung giả soát, lên phương án sẵn sàng di rời người dân ở những vùng sung yếu đến nơi an toàn.
Tại khu vực đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Nam, gió giật cấp 6 đến cấp 7 và càng về tối càng tăng mạnh.
Tỉnh Quảng Ngãi đã yêu cầu chính quyền các huyện, thị xã, thành phố.
Phải hoàn tất hỗ trợ nhân dân trăng trống, gia cố nhà ở, tổ chức di rời sơ tán bà con trong khu vực nguy hiểm đến nơi an toàn.
Dự kiến toàn tỉnh phải di rời, sơ tán hơn 7.800 người tại 22 xã ven biển và huyện Lý Sơn để tránh trú bão.
Còn ở Phú Yên, hàng trăm ngư dân xã biển Xuân Hải, thị xã Sông Cầu.
Nỗ lực di rời 500 thuyền thúng vào sâu trong khu vực dân cư.
Lên các gành núi có bụi rậm để tránh trú gió bão, chiều cường.
Ở đầm Cù Mông, Vịnh Xuân Đài, thị xã Sông Cầu, người dân đã chẳng chống gia cố an toàn gần 85.000 lồng bè.
Và 600 hectare ao đìa nuôi trồng thủy sản.
Chính quyền thị xã Sông Cầu thông báo sẽ cưỡng chế những hộ dân không tuân thủ quy định phòng chống bão.
Ông Trần Hữu Thế, Chủ tịch UBND tỉnh Phú Yên đã yêu cầu các hồ thủy điện đầu nguồn sông Ba, sông Kỳ Lộ.
Theo dõi sát tình hình mưa bão để vận hành, điều tiết lũ, không gây lũ kép hạ dù.
Trong trường hợp bão số 9 đổ bộ vào đất liền, cường độ bão cấp 12, cấp 13, Phú Yên dự kiến di rời sơ tán khoảng 25.000 hộ.
Trong khi đó, ông Hồ Đắc Trường, Phó Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Định cho biết.
Khu vực cửa biển Vịnh Quy Nhơn có thể bị bão số 9 ảnh hưởng mạnh nhất.
Nên ngành chức năng đã bố trí 8 tàu lai dắt cùng tàu cứu nạn và tàu hải quân duy trì 100% quân số để ứng phó mọi tình huống xấu.
Hơn 3 tàu cá xa bờ của Bình Định đã di chuyển đến nơi neo đậu an toàn tại các cảng cá miền Trung và phía Nam.
Trong đó 80 tàu cá trong vùng nguy hiểm bão số 9 ở khu vực đảo Trường Sa đã di chuyển đến nơi neo đậu an toàn.
Ở các cụm đảo Sinh Tồn, núi Le thuộc quần đảo Trường Sa.
Các khu neo đậu cảng cá Quy Nhơn, cảng Đề Gi cũng đã tiếp nhận trên 900 tàu cá neo trú và có thể tiếp nhận thêm các tàu vãng lai trong khu vực.
Ông Lê Đình Hải, Chủ tịch Ubnd huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Từ trưa đến 14 h ngày 18 tháng 12, bão số 9 quét qua đảo gây mưa kèm gió giật cấp 13, cấp 14, biển động dữ dội.
Nhất là đảo Song Tử Tây và Đá Nam.
Cán bộ chiến sĩ, người dân và các thuyền viên đều nắm thông tin bão, tranh trú nơi an toàn.
Thuốc men lương thực cũng được chuẩn bị kỹ, nhà cửa được chẳng chống kiên cố.
Các tỉnh Bến Tre, Trà Vinh, Cà Mau cũng đã kêu gọi tất cả các tàu thuyền vào bờ hoặc hướng dẫn tìm được nơi trú ẩn an toàn.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Cà Mau cho biết.
Các địa phương ven biển xuống tận nơi giả soát hơn 47.400 căn nhà cần trang trống trên địa bàn.
Đối với 5 vị trí đê sung yếu với chiều dài 1.500 m.
Đến sáng ngày 18 tháng 12, cơ quan chức năng đã bố trí sẵn sàng 500 dọ đá, 1.000 mét khối đá hộc.
Và nhiều phương tiện cùng lực lượng ứng trực 24 trên 24, sẵn sàng phối hợp với lực lượng dân quân tự vệ.
Và các đơn vị chức năng hộ đê khi có tình huống xảy ra.
Ngành chức năng và chính quyền các địa phương Cà Mau đã hướng dẫn chủ 1.273 lồng bè trên biển gia cố.
Di chuyển vào khu vực bảo đảm an toàn chống bão.
Tỉnh cũng yêu cầu 480 người canh giữ đáy hàng khơi di chuyển vào bờ trước 36 giờ.
Theo kịch bản bão ảnh hưởng đến Cà Mau.
Quý vị thân mến, vào thời điểm những ngày cuối năm, cơn bão Rai lại bất ngờ ập đến.
Với hướng di chuyển bất thường, được cảnh báo là một siêu bão với cường độ rất mạnh.
Vì vậy, để tránh những tổn thất nặng nề mà bão gây ra.
Các địa phương cần gấp rút chuẩn bị, sẵn sàng ứng phó với bão.
Để đảm bảo an toàn, kính mong bà con cần chủ động.
Cùng chính quyền địa phương triển khai các biện pháp ứng phó với thiên tai.
Đặc biệt, tàu thuyền ngay từ lúc này cần thực hiện nghiêm túc việc tránh xa khu vực.
Có khả năng chịu ảnh hưởng của gió mạnh, nhất là khu vực có khả năng tâm bão đi qua.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những thông tin mới nhất liên quan tới cơn bão số 9 này.
Quý vị hãy theo dõi kênh và bật chuông thông báo để nhận thêm nhiều thông tin hơn nữa.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.